Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội hiện đã thực hiện việc bàn giao 129 đơn vị với tổng số tiền nợ là 142,9 tỷ đồng.
Sang tổ chức công đoàn để tiến hành khởi kiện.
Đến nay, tổ chức công đoàn đã nộp đơn khởi kiện 24 đơn vị với tổng số tiền nợ là 39,7 tỷ đồng.
Thông tin trên được đưa ra trong cuộc họp giao ban Thành ủy tổ chức vào chiều ngày hôm qua, 18 tháng.
Theo đại diện của Bảo hiểm xã hội Hà Nội, tính đến tháng 3 năm 2017.
Hà Nội có trên 5 triệu người tham gia bảo hiểm y tế.
Đối tượng tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình trên 600.000 người, tăng gần 50% so với cùng kỳ năm 2016.
Tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đạt 82.
Với việc đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, việc thực hiện chi trả các chế độ qua bưu điện.
Qua thẻ ATM đã thu được kết quả ban đầu đáng khích lệ.
Việc cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi theo thông tư 05 giảm từ 7 ngày xuống còn dưới 2 ngày.
Đối với địa bàn quận và dưới 3 ngày đối với địa bàn huyện.
Trong 9 tháng cuối năm, Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội sẽ tập trung thực hiện các giải pháp thu hồi nợ.
Phấn đấu giảm tỷ lệ nợ xuống dưới 4% năm 2017 nhằm bảo đảm quyền lợi và lợi ích chính đáng cho người lao động.